Một vụ thang máy rơi tự do vừa xảy ra vào chiều nay ngày 29 tháng 11 tại tòa trung cư B10A Nam Trung Yên, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vụ việc đã khiến hàng chục người bị thương, trong đó có cả người già và trẻ em.
Một trong bốn thang máy của tòa nhà B10A Nam Trung Yên đã rơi tự do từ tầng 5 xuống tầng 1 vào lúc 15 giờ chiều nay.
Khi thang máy rơi có khoảng 10 người bên trong, cao tuổi nhất là một cụ bà 87 tuổi và bé nhất là bé gái mới 4 tuổi.
Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 198 với tình trạng đa chấn thương như gãy chân, chấn thương cột sống.
Tất cả đều ở trong trạng thái hoảng loạn tinh thần.
Không có chết người nhưng mà là rất nghiêm trọng, cực kỳ nghiêm trọng vì nó sinh tính mạng gần 10 người cơ mà, đúng không? Nếu mà có người chết thì sao? Người dân sống tại đây cho biết thêm.
Không phải lần đầu thang máy của tòa nhà gặp trục trặc. Thể là đang đi thì mất điện.
lần đầu thang máy của tòa nhà gặp trục trật
xong rồi nó không mở cửa
Tòa nhà B10A Nam Trung Yên, Cầu Giấy, Hà Nội hiện có khoảng hơn 200 hộ dân sinh sống.
Ngoài thang máy, các dịch vụ thiết yếu khác như điện, nước cũng bị người dân phản ánh về sự xuống cấp nghiêm trọng.